Thưa quý vị, đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa bắt giữ hai đối tượng thực hiện hành vi dùng roi điện, bình xịt hơi cay để cướp tài sản của người dân.
Gần 3 giờ sáng ngày 20 tháng 6, chị Nguyễn Thị Hồng Lý sinh năm 1986, ngụ ở xã Tân Thạnh Đông, huyện Củ Chi.
Đang đứng nói chuyện với hàng xóm ở tiệm tạp hóa của nhà thì bất ngờ bị nhóm thanh niên đi hai xe gắn máy chạy tới.
Dùng dụng cụ chích điện và bình xịt hơi cay tấn công.
Đối tượng nữ sau đó gom tài sản là điện thoại, dây chuyền, tiền mặt rồi có nhóm bỏ trốn.
Nạn nhân cho biết bị mất 3 điện thoại, dây chuyền vàng trị giá 35 triệu đồng, 18 triệu đồng tiền mặt.
Vào cuộc truy xét, đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện Củ Chi.
Phát hiện các đối tượng đang lẫn trốn ở một khách sạn ở huyện Hóc Môn nên kiểm tra bắt giữ.
Các đối tượng gồm Lương Minh Khang, sinh năm 1993, ngụ quận Bình Tân, hai tiền án cướp giật tài sản.
Hà Thị Kim Nguyên sinh năm 1994, Lê Vũ Việt sinh năm 1994, Võ Minh Dương sinh năm 1996.
Và Nguyễn Minh Tuấn sinh năm 1993. Cả bốn đối tượng đều nghiện ma túy.
Ngoài ra công an thu giữ nhiều tăng vật có liên quan, trong đó có roi điện, bình xịt hơi cay, gậy vũ.
Ngoài ra nhóm này còn khai nhận đã thực hiện 6 vụ cướp giật khác.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục mở rộng điều tra.